Đúng 19 h ngày 29 tháng 11 theo giờ địa phương, tức 7 giờ sáng nay theo giờ Hà Nội.
Tại quảng trường Cách mạng, thủ đô La Habana, Cuba, đã diễn ra lễ tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro.
Dự lễ tưởng niệm có 10 nguyên thủ quốc gia, 14 thủ tướng và 4 chủ tịch quốc hội.
Cùng hàng triệu người dân Cuba và bạn bè quốc tế.
Thay mặt đoàn Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu xúc động.
Tưởng nhớ đồng chí Fidel Castro.
Ban tổ chức tang lễ nhà nước Cuba đã trân trọng mời Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phát biểu tại lễ tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro.
Trong bầu không khí tiếc thương và cảm động, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thay mặt Đảng.
Nhà nước và nhân dân ta chuyển đến lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Cuba và gia quyến của đồng chí Fidel.
Lời chia buồn chân thành và sâu sắc nhất.
Nhấn mạnh việc đồng chí Fidel từ trần, Đảng Cộng sản Cuba, nhà nước và nhân dân Cuba anh em.
Mất đi vị lãnh.
Lịch sử và huyền thoại, phong trào cộng sản và cách mạng quốc tế.
Mất đi một nhà lãnh đạo kiên cường, quả cảm và dày dặn kinh nghiệm.
Các thế hệ người Việt Nam luôn khắc sâu trong trái tim mình câu nói bất hủ của đồng chí Fidel.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng tái khẳng định tình đoàn kết chiến đấu kiên định.
Trước sau như một của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam đối với những người cộng sản và nhân dân Cuba anh em.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng chắc chắn rằng đồng chí Fidel sẽ sống mãi trong sự nghiệp cách mạng chính nghĩa.
Của nhân dân Cuba anh hùng và trong trái tim các dân tộc anh em trên thế giới.
Nhân dịp dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng và Nhà nước Việt Nam sang tham dự tang lễ chính thức lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo.
Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo chân thành cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Về tình cảm thắm đậm tình đồng chí anh em dành cho đồng chí Fidel cũng như tình đoàn kết thủy chung.
Và sự ủng hộ nhất quán quý báu đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba từ trước tới nay.